Sau đây là dự báo thời tiết các khu vực đêm nay và sáng mai 18 tháng 4.
Hà Nội có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 26 độ, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 34 độ, có nơi trên 34 độ.
Phía Tây Bắc Bộ có mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Riêng khu Tây Bắc ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, có nơi đặc biệt gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ, riêng khu vực Tây Bắc có nơi dưới 22 độ.
Nhiệt độ cao nhất từ 33 đến 36 độ, riêng khu Tây Bắc từ 36 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ, có nơi trên 35 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió nhẹ.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ, nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 38 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng, phía Bắc có nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 24 đến 27 độ, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ.
Riêng phía Bắc từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 38 độ.
Tây Nguyên có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng cay gắt.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi, gió đông cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ, nhiệt độ cao nhất từ 34 đến 37 độ, có nơi trên 38 độ.
Nam Bộ có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gay gắt, đêm không mưa, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất từ 25 đến 28 độ, nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 38 độ, riêng miền Đông có nơi trên 38 độ.